Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an.
Vừa bắt giữ Nhâm Hoàng Khang, 34 tuổi, để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Đây được cho là lập trình viên có tiếng trên mạng xã hội trong thời gian vừa qua.
Với tuyên bố có thể lấy được bản sao kê của ngân hàng của các cá nhân và tổ chức từ thiện.
Trước đó, Cục Cảnh sát Hình sự nhận được đơn tố cáo Nhâm Hoàng Khang.
Đã có hành vi đột nhập vào trang web liên quan sai phạm hoạt động cờ bạc.
Sau khi nắm các dữ liệu bằng chứng của trang web rồi quay sang đe dọa.
Sẽ tố cáo sai phạm đến cơ quan chức năng.
Khang buộc chủ nhân trong web sai phạm nói trên phải chuyển 500 triệu đồng vào tài khoản cho mình.
Sau nhiều lần bàn bạc, Khang đồng ý nhận 400 triệu đồng và tiền đã được chuyển.
Từ đơn tố cáo tội phạm tháng 7 năm 2021, Cục Cảnh sát Hình sự đã phối hợp.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao xác minh làm rõ.
Và tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Ngoài ra, cơ quan công an đã làm rõ các hành vi khác có liên quan đến đối tượng Khang.
Cục Cảnh sát hình sự cho biết thêm, lợi dụng sơ hở trong việc bảo quản lưu trữ dữ liệu bảo mật thông tin.
Của tổ chức cá nhân, Khang đã đột nhập lấy trộm thông tin.
Do vậy, khi nhận được đơn tố cáo, Cục Cảnh sát hình sự nhanh chóng phối hợp.
Với các đơn vị nghiệp vụ khác để thu thập củng cố tài liệu chứng cứ, xử lý nghiêm đối tượng.